Thưa quý vị, mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quy định mới này đã áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Thí điểm từ ngày mai ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Ngay sau khi có những thông tin ban đầu về việc được phép hoạt động trở lại.
Các doanh nghiệp vận tải khách đã rất nhanh chóng bắt tay vào việc chuẩn bị sẵn sàng nhân lực và vật lực.
Chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố. 2 tháng giãn cách xã hội là một khoảng thời gian không hề ngắn và đối với hoạt động vận tải thì thời gian đó còn kéo dài hơn, bởi vì hoạt động vận tải đã ngừng hoạt động từ trước khi Hà Nội tổ chức giãn cách. Rất có thể là những nhà xe này sẽ có thể được chạy trong thời gian tới và đối với các nhà xe thì khi quay trở lại.
Động thì những cái cuộn dây câu điện như thế này là vật không thể thiếu được đối với mỗi lái xe, bởi vì là sau một quãng thời gian dài để ở bãi thì gần như các bình ắc quy của các xe gần như đã không còn điện. Mới nghe được những thông tin ban đầu về việc hoạt động vận tải khách có thể được hoạt động trở lại.
Anh Thắng cùng con trai đã nhanh chóng ra bến xe, kiểm tra thiết bị và phương tiện.
Sẵn sàng chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trên tuyến mà anh đăng ký chạy.
Ra đến bến thì anh mới biết không chỉ mình xe anh mà rất nhiều phương tiện khác đang gặp vấn đề về máy móc.
Khi xe đã nằm bãi quá lâu không chạy.
Mình là từ ngày thực hiện giãn cách là xe mình là phải nghỉ. Tính đến nay nó phải mất độ khoảng tầm 2-3 tháng rồi.
Vì trước khi giãn cách là mình đã phải nghỉ rồi thì nó cũng không có khách.
Thế bây giờ mình đỗ lâu quá, không sử dụng thì là điện nó hao đi thì nó hết.
Thì nghe tin là chuẩn bị được hoạt động lại thì mình ra mình sạc lại điện đóm nọ kia.
Cho nó hoạt động lại, kiểm tra xe cộ cho nó cẩn thận để mình chuẩn bị lúc nào được hoạt động thì mình hoạt động.
Ngoài ra thì việc thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh tại bến và trên các phương tiện.
Cũng đang là lưu tâm hàng đầu của các doanh nghiệp vận tải trong thời điểm này.
Vì hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp vận tải hiểu việc kiểm soát dịch càng chặt chẽ bao nhiêu.
Thì thời gian hoạt động của họ càng kéo dài bấy nhiêu.
Các doanh nghiệp vận tải khách đã chờ ngày này quá lâu rồi.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác liên hệ cùng với cả các đơn vị vận tải.
Và trao đổi để họ tự chủ động trong công tác là phòng chống dịch của phương tiện.
Và luôn luôn trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị phương tiện về chất lượng.
Cũng như là về các cái trang thiết.
Bị cần thiết để phục vụ trong cái thời gian mà khi mà được cơ quan quản lý nhà nước cho phép hoạt động trở lại.
Và đặc biệt lưu ý đến công tác là phòng chống dịch khử khuẩn tại các phương tiện.
Và nhắc nhở đối với cả nhân viên và hành khách đi xe.
Thực hiện nghiêm các yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Là nó tạo thành một cái quy trình xanh khép kín của cái phương tiện xanh.
Người điều khiển phương tiện xanh, bến xe, bến bãi xanh, rồi là hành khách xanh.
Thế và chúng ta làm thế nào đó để tạo thành một cái quy trình nó an toàn nhất trong phòng chống dịch Covid.
Vì vậy đối với lĩnh vực đường bộ thì trong quy định cũng quy định rất rõ.
Là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ căn cứ vào tình hình cấp độ dịch bệnh.
Để quyết định về cái vận tải hành khách nội tỉnh.
Và đối với vận tải liên tỉnh thì trên cơ sở thỏa thuận của hai ủy ban nhân dân hai đầu tuyến.
Trong thời gian thí điểm, doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5%.
Và tối đa không vượt quá 30.
Số chuyến của các đơn vị theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Và có giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện, trừ xe dường nằm.
Đối với các địa phương có nguy cơ thấp và bình thường.
Đến các địa phương khu vực có nguy cơ cao tương đương.
Thì được tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Lộc, chú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhơn Trạch, vào đêm ngày 14 tháng 11 năm 2020.
Lộc đến nhà ông Nguyễn Văn Huy, chú xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại đây Lộc xảy ra mâu thuẫn với vợ chồng Nguyễn Thành Trọng và Lê Thị Thảo.
Hai bên xảy ra xô xát, Lộc đã lấy cây thuốc vít đâm trọng thương Tật 32%, còn Thảo.
Gây án xong Lộc đã bỏ trốn.
Công an huyện Nhân Trạch quyết định truy nã toàn quốc đối với Lộc.
Đến ngày 10 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Lộc.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Trước đó vào năm 2011, Lộc đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phạt 7 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hà Nội sau những ngày nới lỏng giãn cách xã hội, mật độ giao thông tăng lên.
Trên nhiều tuyến đường thì tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Cũng có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Trước tình hình trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là tổ công tác đặc biệt 144.
Tăng cường xử lý nghiêm các vi phạm và những vi phạm nào phổ biến trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau của chúng tôi. Chốt công tác y.
9141 làm việc trên tuyến đường Phạm Hùng, thành phố Hà Nội.
Chỉ sau ít phút tổ chức lập chốt, ngay lập tức lực lượng chức năng đã phát hiện không ít vi phạm.
Dừng kiểm tra phương tiện xe máy do thanh niên này điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện một bao thuốc lá chứa một gói nghi là thuốc phiện.
Sau một thời gian quanh co, chối nhận, thanh niên này đã thừa nhận.
Được một người nhờ đến lấy sau đó mang về nhà.
Ngay lập tức, các cơ quan chức năng đã tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Có một ông anh bảo em là xuống cái chỗ gầm cầu Bạch Mai để lấy cái bao thuốc này, không biết là gì.
Vì em nhặt ở dưới gầm cầu mà anh em bảo có một bao thuốc man ở đấy thì cứ nhặt bao thuốc lên đi về.
Theo các cơ quan chức năng, sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, tình trạng vi phạm giao thông đã tăng lên khá nhiều.
Phổ biến nhất là các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, nồng độ cồn.
Đáng chú ý, những đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên.
Điều đáng nói là không ít trường hợp sau khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh kiểm tra đã quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Thậm chí có trường hợp còn lạng lách, lao trực tiếp vào lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Do vậy, đối với mỗi tổ công tác, lực lượng chức năng đều tổ chức các phương án khác nhau trên mỗi tuyến.
Các đối tượng tụ tập thành nhóm, phóng xe lạng lách, thậm chí có những lời nói hoặc có những hành động trêu.
Tổ công tác liên ngành.
Nên chúng tôi cũng phối hợp với anh em đảm bảo và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn được phân công.
Và bắt giữ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khó khăn là những đối tượng thường xuyên là lao thẳng vào tổ công tác, gây nguy hiểm cho chính cán bộ tham gia làm nhiệm vụ.
Và người dân đi đường.
Những cái đấy thì anh em thường phải mềm mỏng nhưng vẫn phải cương quyết để chặn bắt giữ.
Bên cạnh đó, ngoài công tác xử lý vi phạm giao thông, riêng với các đối tượng trong diện nghi ngờ phạm pháp hình sự.
Lực lượng làm nhiệm vụ sẽ kiên quyết tiến hành xử lý nghiêm.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường bố trí các tổ công tác theo những khung giờ khác nhau.
Đồng thời, chủ động lên các phương án trên các tuyến đường, địa điểm là nơi thường xuyên xảy ra vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn hỏa tốc về việc phối hợp thực hiện công tác y tế đối với việc thí điểm mở đường bay nội địa thường lệ.
Đi và đến Hà Nội, gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp Hà Nội CDC, Trung tâm Y tế quận, huyện, thị xã.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tất cả hành khách phải tuân thủ các quy định của Bộ Giao thông Vận tải về phòng chống dịch COVID-19.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 được xử trí theo quy định.
Đối với trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và tư vấn kịp thời.
Đồng thời, Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các xã phường và các lực lượng liên quan.
Tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn và quản lý chặt chẽ, giao công an khu vực và tổ covid cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Và phát huy vai trò giám sát của nhân dân, chỉ đạo lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm và các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tổ chức thực hiện điều tra vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại ấp Tân.
Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can là Lê Lâm Trường sinh năm 1995, cư trú địa phương. Do nghiện game và ham cờ bạc, nợ số tiền trên 100 triệu đồng.
Nên đã nảy sinh ý định sát hại người thân để cướp tài sản.
Vào ngày 7 tháng 3, nhân lúc cha mẹ nuôi từ An Giang lên tp hcm khám bệnh, nhà chỉ có chị gái và cháu nhỏ, Trường bắt đầu gây án.
Đối tượng đã sử dụng thanh sắt dài 40 cm đánh nhiều nhát vào sau gáy và đầu chị và tiếp tục bóp cổ nạn nhân cho đến khi bất động hẳn.
Rồi kéo vào phòng ngủ, lục lọi trong nhà, lấy đi 3,5 lượng vàng 24 k cùng số tiền hơn 100 triệu đồng, bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan chức năng bắt giữ tại Đà Nẵng khi đang trên đường dẫn bạn gái đi du lịch.
Buổi thực nghiệm nhằm kiểm tra lại các tình tiết chứng cứ vụ án nhằm đảm bảo tính khách quan, toàn diện, chính xác trong hoạt động tố tụng hình sự.
Phục vụ tốt công tác điều tra, truy tố, xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
và tiếp theo xin mời quý vị
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 12 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố.
Về thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các giải pháp để kiểm soát dịch, phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc.
Báo cáo với lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội thành phố về tình hình thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức cho biết, công tác phòng chống dịch tại thành phố đã đi đúng hướng.
Tạo tiền đề cho việc kiểm soát dịch bệnh, đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa, lương thực, thực phẩm thiết yếu cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Khẩn trương nỗ lực thực hiện thần tốc xét nghiệm tầm soát trên diện rộng cho toàn bộ người dân.
Đến nay thành phố đã có 3 đợt hỗ trợ, chi trên 7.800 tỷ đồng.
Chính quyền cũng đang tăng cường công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện công tác chăm lo an sinh xã hội cho người dân.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao những đóng góp của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua đã có những sáng tạo trong cách tiếp cận những lĩnh vực sát với tình hình thực tiễn.
Chủ tịch nước đã gửi lời chia sẻ với lãnh đạo chính quyền nhân dân thành phố trước những mất mát đau thương.
Biểu dương những nỗ lực của cấp ủy đảng, chính quyền, người dân, doanh nghiệp, đặc biệt là các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Trước đó, sáng ngày 12 tháng 10, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm và làm việc với Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Trong thời gian tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, Bệnh viện Nhi đồng thành phố là một trong các đơn vị tiên phong tích cực.
Thực hiện nhiệm vụ phối hợp phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện đảm nhiệm việc điều trị cho bệnh nhi mắc Covid 19 và điều hành bệnh viện dã chiến số 4.
Đã tiếp nhận khoảng 3.500 bệnh nhi mắc Covid 19.
Hiện tại chỉ còn 200 trường hợp đang chữa trị.
Đa số bệnh nhi mắc Covid-19 phải nhập viện là có bệnh nền như ung thư, có những bệnh nhi béo phì trên 100 kg.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và trân trọng chúc mừng các thành quả.
Mà Bệnh viện Nhi đồng thành phố đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn đội ngũ y bác sĩ và tập thể bệnh viện sẽ làm tốt hơn nữa.
Việc chăm sóc sức khỏe cho thiếu niên nhi đồng, những mầm non tương lai của đất nước.
Tôi mong muốn rằng với cái đội ngũ trẻ nhiệt huyết, có nhiều kinh nghiệm trong học tập.
Rèn luyện, các đồng chí sẽ tiếp tục học tập, nghiên.
Cứu, tiếp thu những thành quả y học của thế giới, đặc biệt các thầy, các giáo sư.
Đã có nhiều kinh nghiệm ở các bệnh viện 1, 2 và bản thân bệnh viện của chúng ta.
Để làm sao những tiến bộ mới nhất về y khoa trong lĩnh vực chữa trị cho trẻ em.
Các bệnh của trẻ em ngày càng áp dụng mạnh mẽ ở Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm chủ yếu khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân của huyện Bình Chánh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên hiện nay vấn đề đi lại giữa các địa phương gặp khó khăn.
Khiến nhiều bệnh nhi không thể đến bệnh viện khám chữa bệnh.
Do đó, lãnh đạo bệnh viện đề nghị có chính sách để nới lỏng việc đi lại giữa các địa phương.
Tạo điều kiện cho các bệnh nhi đến tp hcm khám chữa bệnh.
Ngay sau chuyến thăm và làm việc tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ Hội Doanh nhân trẻ.
Nhân ngày Doanh nhân Việt Nam ngày 13 tháng 10.
Đánh giá cao nỗ lực chưa từng có của hệ thống chính trị trong làn sóng dịch Covid-19 vừa qua.
Tuy nhiên, theo ông Phạm Phú Trường, Chủ tịch Hội Doanh nhân trẻ tp hcm.
Tư duy xin cho, sự trách nhiệm vẫn còn xuất hiện trong quá trình ra quyết sách.
Còn ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm nêu ý kiến.
Thời gian tới, doanh nghiệp bất động sản không xin tiền mà chỉ xin tháo gỡ các cơ chế chính sách. Về việc cái nhà ở thì nhà ở giá thấp, chúng tôi xin nói thêm là khi Chủ tịch nước đang là thủ tướng thì có.
Đi đôi với cái phát triển nhà ở xã hội và như vậy cũng là một cái nền tảng pháp lý để cho Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện cái chiến lược phát triển 1 triệu căn nhà giá thấp trong thời gian tới. Phát biểu tại buổi làm việc, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trân trọng những hiến kế và đánh giá cao trách nhiệm cộng đồng của các doanh nghiệp.
Kinh tế thì chúng tôi đã đặt vấn đề là tin tưởng và trao cái trách nhiệm về cho doanh nghiệp và cho người dân.
Để người ta thực sự là một chủ thể trong phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Xin ý kiến Chủ tịch nước là thành phố sẽ đổi tên của ban chỉ đạo phòng chống dịch là ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Và chúng tôi sẽ tổ chức hai nhánh với cái đội ngũ chuyên gia tư vấn về phòng chống dịch.
Với những chuyên gia về dịch tễ, về y tế có uy tín của thành phố.
Và một cái nhánh là phục.
Phòng chống dịch với cái tư vấn của các chuyên gia kinh tế của cộng đồng doanh nghiệp.
Để làm sao chúng ta kịp cập nhật với cái xu hướng chung của thế giới, của đất nước.
Và của thành phố với tư cách là một trung tâm, là một đầu tàu về kinh tế.
Lắng nghe kiến nghị của các doanh nhân và phát biểu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, chính phủ sẽ tiếp tục đóng góp ý kiến.
Để thành phố Hồ Chí Minh phục hồi tái khởi động nền kinh tế.
Qua khó khăn này, Chủ tịch nước cho rằng cần có chính sách tài khóa tiền tệ.
An sinh an dân để phát triển thành phố Hồ Chí Minh bền vững, không đứt gãy chuỗi lao động và chuỗi cung ứng khác.
Chủ tịch nước cũng đề nghị thành phố Hồ Chí Minh không để xảy ra tình trạng một phòng trọ có từ 6 đến 7 người ở.
Kém vệ sinh và dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Cần có chủ trương biện pháp cụ thể cải thiện để người lao động sớm quay lại đóng góp cho thành phố.
Sáng nay ngày 12 tháng 10, Tổng cục Thống kê vừa có báo cáo tình hình lao động việc làm.
Trong quý 3 và 9 tháng đầu năm.
Nhiều số liệu đã chỉ rõ tác động mạnh mẽ của dịch bệnh liên quan đến nhân lực và thu nhập.
Tại tâm dịch tp hcm, đặc biệt là qua 4 tháng phòng chống làn sóng thứ tư của Covid-19.
Thống kê trên quy mô cả nước 9 tháng đầu năm 2021, tình hình lao động ảm đạm.
Với số người thiếu việc làm trong độ tuổi lao động đạt 1,3 triệu.
Tăng hơn 187 so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tỷ lệ thiếu việc làm của lao động trong độ tuổi tại quý 3 năm 2021 lên tới 4,46%.
Mức cao nhất trong 10 năm qua.
Trong đó tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động của khu vực thành thị là 5,5.
Tăng 1,6 điểm phần trăm so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt người lao động tại tâm dịch tp hcm còn chịu ảnh hưởng nặng nề hơn.
Với mức thu nhập bình quân giảm 2,6 triệu đồng.
Đây là mức giảm sâu, tương ứng giảm 31% so với quý trước và giảm 2,5 triệu đồng.
Giảm tương ứng 30,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Một khía cạnh đáng chú ý khác là số lao động làm công việc tự sáng tự tiêu.
Trong quý 3 năm 2021 đạt 5,2 triệu người.
Tăng gần 2 triệu người so với cùng kỳ năm trước.
Số lao động này chủ yếu tăng ở khu vực nông thôn.
Điều này cho thấy dịch bệnh kéo dài đã làm số lượng rất lớn lao động gặp khó khăn.
Trong công việc và chuyển sang làm các công việc tự sáng tự tiêu.
Hầu hết lao động sản xuất từ sáng tự tiêu đều không có bằng cấp chứng chỉ.
Trong bối cảnh thị trường lao động ngày càng đòi hỏi yêu cầu cao về tay nghề, kỹ năng.
Cũng như dịch Covid-19 ảnh hưởng lớn tới tình hình lao động việc làm.
Cơ hội để nhóm lao động này có một công việc trên thị trường lao động là rất khó khăn.
Hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương đã cơ bản được kiểm soát.
Nhằm đáp ứng nhu cầu cấp thiết đi lại của người dân và các hoạt động vận tải hành khách.
Bằng các đường sắt, đường không và đường bộ đang từng bước được khôi phục.
Phù hợp với từng cấp độ phòng chống dịch.
Trong ngày 12 tháng 10, các chuyến bay thương mại đã chính thức cất cánh trở lại.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất đến các tỉnh thành trong nước.
Quy định người dân không phải cách ly tập trung khi về địa phương.
Cũng như khôi phục các đường bay đã giúp việc đi lại của người dân thuận lợi hơn.
Đây cũng là tín hiệu tích cực cho sự phục hồi phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tiến sĩ Lương Hoài Nam, chuyên gia về hàng không.
Thì hiện nay các quy trình về phòng chống dịch trong hàng không là rất cao.
Do đó, nếu đảm bảo an toàn về dịch cho người sử dụng dịch vụ.
Thì không phải lo lắng vì hoạt động bay trở thành lây lan dịch bệnh.
Từ đó có thể khôi phục toàn bộ hoạt động bay giữa các địa phương.
Ta nên thay cái cách tiếp cận là phục hồi cái hoạt động bay theo địa bàn về dịch tễ.
Tức là đỏ hay là xanh hay là vàng.
Và chúng ta nên phục hồi các hoạt động bay bất kể các địa phương đó đang là màu gì.
Nhưng mà đối tượng phục vụ là đối tượng an toàn.
Còn đối với đường sắt, từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Thì hoạt động vận tải hành khách cũng sẽ được phục hồi.
Ở tuyến Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày đầu mở bán vé, tàu khách se 78 quy định giãn cách 302 chỗ ngồi.
Đã bán được 100% vé.
Những ngày tiếp theo cũng đã có rất đông người dân đặt giữ chỗ.
Điều đó cho thấy nhu cầu đi lại của người dân là rất cao.
Chúng tôi đã lập kế hoạch chia ra nhiều giai đoạn khác nhau.
Tùy theo cái diễn biến của dịch.
Và đã có cái phương án báo cáo lên cục đường sắt.
Cũng như là Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng tôi được biết là hiện nay là cục đường sắt cũng đang xin ý kiến.
Của các địa phương để có sự đồng thuận.
Còn đối với hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép người dân đi lại bằng taxi công nghệ.
Bên cạnh đó, vận tải hành khách liên tỉnh từ tp hcm.
Đến một số địa phương cũng đã được thí điểm hoạt động trở lại.
Song để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động.
Trong thời gian khó khăn này thì cần có sự thống nhất giữa các địa phương.
Đối với cái hoạt động vận tải hành khách.
Trong cái bộ tiêu chí này không phân ra liên tỉnh và nội tỉnh.
Về phần nội tỉnh tôi cho rằng được rồi.
Ở đó thuộc thẩm quyền Ủy ban Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đối với cái khu vực liên tỉnh.
Là nó phải tham chiếu văn bản của Bộ Giao thông.
Bởi vì thành phố Hồ Chí Minh ta quy định ABCD.
Nhưng mà khi các tỉnh lân cận và các tỉnh khác người ta không đồng ý.
Thì cái việc vận chuyển đấy nó cũng vô ích.
Nó chỉ khổ cho doanh nghiệp và người hành khách thôi.
Như vậy, nhu cầu đi lại của người dân từ tp hcm.
Đến các địa phương là rất nhiều.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cả hành khách và các doanh nghiệp vận tải.
Thì cần có một cơ chế thống nhất giữa các địa phương.
Về công tác phòng chống dịch.
Từ đó mở lại thêm nhiều tuyến giao thông.
Cả đường sắt, đường không và đường bộ.
Góp phần cho sự phát triển phục hồi kinh tế.
Của thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Kính thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm.
Vừa xử lý thành công một trường hợp tai biến.
Do tiêm chất làm đầy vào vùng má.
Để tạo khuôn mặt đầy đặn hơn.
Và các bác sĩ đã lấy ra khỏi mặt bệnh nhân.
Là 100 ml dịch mũ.
Bệnh nhân 23 tuổi, ngụ quận 12.
Đến khám trong tình trạng vùng má bên trái.
Có khối u to đau nhất.
Cách đây 5 tháng, bệnh nhân đã đến.
Một cơ sở thẩm mỹ tại Phú Nhuận.
Để tiêm khoảng 3 đến 4 cc filler.
với giá 1.700.000 đồng một cc.
Vào vùng mặt.
Bốn tháng sau, vùng tiêm filler sưng to, đau nhức.
Nên đã tự mua thuốc uống nhưng chỗ đau không giảm.
Tại Bệnh viện Gia Liễu tp hcm.
Các bác sĩ ghi nhận vùng má trái của bệnh nhân.
Biến dạng, kích thước 5 x 5 cm.
Siêu âm thấy có ổ dịch dẫn đến áp xe.
Bệnh nhân được chỉ định tiểu phẫu giải áp.
Lấy ra khoảng hơn 100 ml dịch mủ. Ổn định.
Trước đó, Bệnh viện Gia Liễu tp hcm.
Cũng đã xử lý một trường hợp ép xe má.
Đa số bệnh nhân bị tai biến thường tiêm.
Ở cơ sở thẩm mỹ không phép.
Người tiêm không phải là bác sĩ.
Và không được đào tạo về tạo hình thẩm mỹ.
Dẫn đến những biến chứng đáng tiếc.
Ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Tú, 40 tuổi.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 48 tuổi.
Cùng ngụ khóm 8 phường 6.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 8.
Khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6.
Thành phố Trà Vinh phối hợp tổ công tác.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Ở khóm 7 phường 6 giữ gìn an ninh trật tự.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Thì Tú và Bình là hai anh em ruột đi vào bệnh viện.
Lúc này Tú liên tục chửi bới la lối.
Đạp ngã các bản báo hiệu và xin quà từ thiện.
Nhưng không được nên tiếp tục la lớn.
Gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện sự việc, thiếu tá Đạt đã nhắc nhở.
Yêu cầu Tú giữ trật tự và mời ra khỏi.
Khu vực bệnh viện, tuy nhiên Tuấn không chấp hành.
Mà tiếp tục có lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đe dọa dùng vũ lực đối với lực lượng công an.
Khi thiếu tá Đạt yêu cầu Tú ra khỏi bệnh viện.
Thì Tú và Bình liên tục xông đến đánh thiếu tá Đạt.
Riêng Bình ở đoạn cây sắt hung hăng truy đánh.
Nhưng đã được can ngăn. Ngay sau đó.
Tú và Bình bị lực lượng công an bắt giữ.
Bước đầu cả hai thừa nhận hành vi phạm tội.
Rất may thiếu tá Đạt không bị thương nặng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Đã tuyên phạt với mức án 2 năm 6 tháng tù giam.
Đối với Tú và 1 năm 6 tháng tù giam.
Đối với Bình.